Trong những năm qua, tinh thần này đã thấm sâu và lan tỏa trong mỗi cán bộ đảng viên và người dân Vĩnh Kim.
Phong trào đó đã được hiện thực hóa bằng những việc làm, hành động thiết thực, đạt hiệu quả cao trên các lĩnh vực.
Góp phần đưa Vĩnh Kim trở thành lá cờ đầu trong phong trào thi đua ái quốc của huyện Vĩnh Linh nói riêng.
Cũng như tỉnh Quảng Trị nói chung.
Trong chuyên mục Trang địa phương của Truyền hình Nhân dân hôm nay.
Mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự Vĩnh Kim, đất anh hùng nở hoa.
Do Đài Phát thanh và Truyền hình Quảng Trị sản xuất.
trong những người vinh dự nhận món quà này vẫn còn nguyên những ký ức không thể nào quên
với ông đây là phần thưởng vô giá là động lực tinh thần để nhân dân vĩnh kim liên tục vươn lên
xứng đáng là đơn vị dẫn đầu các phong trào thế đua ải quốc
Đến Vĩnh Kim hôm nay, sự đổi thay thể hiện từ đường làng, ngõ xóm trải nhựa, bê tông hóa phẳng lì và những mái nhà dột nát tạm bợ dần được xóa bỏ, nhường chỗ cho những ngôi nhà được xây dựng khang trang, đời sống người dân được nâng cao.
Nếu như sau chiến tranh, từ hoang tàn đổ nát thì bằng nội lực của mình, nhân dân xã Vĩnh Kim đã không ngừng khắc phục khó khăn để đẩy mạnh phát triển kinh tế và tốc độ tăng trưởng bình quân cao.
Với đặc điểm là một xã thuần nông có lợi thế nằm ở vùng đất đỏ ba gian màu mỡ, chính quyền, nhân dân Vĩnh Kim đã thực hiện tốt công tác quy hoạch các loại đất, bắt đầu là từ công tác quy hoạch khu dân cư từ năm.

Vĩnh Kim tích cực chỉ đạo triển khai chương trình xây dựng nông thôn mới. Năm 2015, Vĩnh Kim là một trong 3 xã đầu tiên của tỉnh Quảng Trị được công nhận xã đạt chuẩn nông thôn mới. Những kết quả này đã tạo ra một bước chuyển biến mạnh mẽ, sâu sắc trong đời sống xã hội, đưa quê hương Vĩnh Kim ngày càng phát triển, giàu đẹp.
tiểu học, trung học cơ sở đều được đầu tư xây dựng và luôn đạt ở top đầu trong xây dựng trường đạt chuẩn quốc gia. Chất lượng giáo dục ở các cấp học, bậc học đã được nâng cao. Công tác khuyến học và việc xây dựng xã hội học tập đã đi vào chiều sâu. Tỷ lệ học sinh thi đỗ vào các trường đại học cao đẳng ngày một tăng cao.

tỷ lệ học sinh thư đổ vào các trường đại học cao đẳng ngày một tăng cao
Hệ thống chính trị được xây dựng vững mạnh toàn diện, Đảng bộ đã thường xuyên quan tâm gắn công tác xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị với thực hiện việc học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh, gắn công tác dân vận của Đảng với dân vận chính quyền.
Hoạt động của mặt trận và các đoàn thể quần chúng có nhiều đổi mới, góp phần quan trọng vào nhiệm vụ chính trị, kinh tế xã hội của địa phương.
Công tác xây dựng hệ thống chính trị luôn được chú trọng, trở thành một trong những nhiệm vụ quan trọng để thúc đẩy các phong trào thi đua và thực hiện nhiệm vụ chính trị của địa phương.
Vì thế, Đảng bộ, chính quyền, Mặt trận Tổ quốc đến các tổ chức đoàn thể đã thực sự quan tâm xây dựng tổ chức ngày càng vững mạnh, xây dựng từng đảng viên thực sự là hạt nhân trong các phong trào thi đua, tạo lòng tin vững chắc trong quần chúng nhân dân.
Trong thời gian tới, tức là thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng các cấp và đặc biệt tập trung vào các cái giải pháp tổ chức thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng các cấp đó, trong đó có nghị quyết Đại hội của Đảng bộ.
Xây dựng là coi như 60 triệu đồng người năm, là đây là mục tiêu của nghị quyết, thì phải là tập trung vào xây dựng một số thương hiệu của một số mặt hàng hóa và cùng với huyện để xây dựng cái nhãn hiệu hàng hóa về tiêu Vĩnh Linh để nâng cao cái giá trị.
đó là mục tiêu của nghị quyết
Kinh tế, về văn hóa thì xây dựng môi trường xanh sạch đẹp, an toàn, phong quang sạch sẽ.
Đối với bộ mặt nông thôn mới, rồi là đối với hệ thống chính trị thì phải giữ vững và phát huy tốt những cái thành quả đã đạt được.
Đối với Đảng bộ thì coi như đã nhiều năm liền là Đảng bộ trong sạch vững mạnh tiêu biểu thì vẫn cố gắng để duy trì, để phát triển tốt hơn.
Mà đặc biệt là coi như phát triển hơn nữa cái mục tiêu là quốc gia xây dựng nông thôn mới đã đạt được, thì bây giờ nâng cấp các tiêu chí lên để đạt được những cái đích cao hơn.
Chúng tôi đã tập trung vào 8 tiêu chí để mà nâng cao lên, để mà hoàn thành được nông thôn mới kiểu mẫu.
Và đặc biệt mục đích cuối cùng chúng tôi là tập trung vào xây dựng xã Vĩnh Kim đạt danh hiệu anh hùng lao động trong thời kỳ đổi mới.
Với những thành tích đạt được, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân xã Vĩnh Kim vinh dự được Đảng, Nhà nước trao tặng hai danh hiệu anh hùng.
Anh hùng lao động, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Đảng bộ liên tục trong 19 năm liền là đơn vị trong sạch vững mạnh toàn diện.
Và được nhận nhiều phần thưởng cao quý của Đảng và Nhà nước.
Càng vinh dự và tự hào bởi nhân dịp này, xã Vĩnh Kim được đón nhận huân chương lao động hạng nhì do Chủ tịch nước trao tặng.
Đây chính là nguồn động lực để xã Vĩnh Kim tiếp tục đoàn kết, nỗ lực xây dựng thành công xã nông thôn mới kiểu mẫu giai đoạn.
Ghi nhận cái công lao anh hùng trong chiến đấu, anh hùng trong lao động.
đảng bộ liên tục trong mười chín năm liền là đơn vị trong sạch vững mạnh toàn diện
đây chính là nguồn động lực để xã vĩnh kim tiếp tục đoàn kết nỗ lực xây dựng thành công xã nông thôn mới kiểu mẫu giai đoàn hai nghìn mười bảy hai nghìn hai mươi
đây chính là nguồn động lực để xã vĩnh kim tiếp tục đoàn kết nỗ lực xây dựng thành công xã nông thôn mới kiểu mẫu giai đoàn
Đây chính là tiền đề vững chắc để xã Vĩnh Kim tiếp tục đoàn kết, nỗ lực hết mình trên hành trình hướng tới tương lai, xây dựng quê hương Vĩnh Kim anh hùng ngày càng văn minh, giàu.

đây chính là nguồn động lực để xã nông thôn mới kiểu mẫu giai đoàn